Thở mới cho một tác phẩm đã in đậm trong lòng công chúng. Trước khi đi vào nội dung chính của chương trình tuần này, mời quý vị đến với phần điểm tin văn hóa văn nghệ nổi bật tuần vừa qua.
Mới đây tại Hà Nội, triển lãm Hà Nội trong những giác quan đã chính thức khai mạc.
Chương trình nhằm đánh dấu chặng đường đầu tiên của dự án nghệ thuật Sense of Hà Nội.
Đưa công chúng đến với những cảm thụ mới mẻ qua những câu chuyện được kể bằng những chiếc đèn giấy.
Về một Hà Nội pha trộn hài hòa giữa quá khứ và hiện đại.
Không chỉ được kể bởi những chiếc đèn giấy nghệ thuật, hành trình khám phá vẻ đẹp và con người Hà Nội.
Còn được thể hiện qua những tấm phim cũ, tựa như những tấm vé lên chuyến tàu trở về một miền ký ức xưa cũ của Hà Nội.
Hà Nội còn đẹp, còn cuốn hút bởi những câu chuyện giản đơn với mùi hương hoa sữa thoang thoảng ngày thu.
Mùi cà phê vỉa hè, hương vỏ bưởi, hương đỗ quyên, trà xanh hay ngọc lan.
Công chúng tham dự triển lãm còn được chia sẻ và viết lên những câu chuyện của chính bản thân.
Với hoạt động Bản đồ Hà Nội và những mẩu chuyện rong ruổi quẩn quanh.
Và đánh giá các mức độ về lòng tin bằng biểu đồ dây.
Chương trình đã mang đến cho người tham gia triển lãm những trải nghiệm nghệ thuật mới mẻ.
Và một cái nhìn thiện cảm hơn về thành phố thủ đô ngàn năm văn hiến.
Vừa qua tại Hà Nội, Thông tấn xã Việt Nam tổ chức lễ trao giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng 05.
Sự kiện năm nay quy tụ hàng trăm nhà báo, nhiếp ảnh gia từ mọi miền đất nước.
Với hàng nghìn tác phẩm ảnh báo chí dự thi có chất lượng, có sức lan tỏa và lay động dư luận.
Khoảnh khắc vàng 05 2018, sân chơi rộng khắp cho các nhà báo, nhiếp ảnh gia.
Thể hiện kỹ năng nghiệp vụ cũng như góc nhìn của mình thông qua tác phẩm báo chí.
Nhằm phản ánh mọi mặt của đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, thể thao.
Cùng những sự kiện thời sự của đất nước trên khắp mọi nẻo đường tác nghiệp.
Với 6.428 tác phẩm của 632 tác giả từ 63 tỉnh thành gửi đến dự thi.
Ban tổ chức đã lựa chọn được 25 tác phẩm xuất sắc để trao giải và trưng bày.
Trong đó có một giải đặc biệt được trao cho tác phẩm.
Lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam xuất quân làm nhiệm vụ quốc tế của tác giả Nguyễn Tiến Thành.
Bên cạnh đó là 2 giải nhất, 4 giải nhì, 6 giải ba và 10 giải khuyến khích.
Ngoài ra có hai giải nhất đơn và ảnh bộ cho thể loại ảnh chụp bằng điện thoại.
Giải ảnh báo chí Khoảnh khắc vàng là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc tạo dựng nên một sân chơi xứng tầm với giới nhiếp ảnh cả nước nói chung.
Và nhiếp ảnh báo chí nói riêng.
Chuyện nhạc phố cổ là chương trình âm nhạc dân gian thường kỳ của nhóm nghệ thuật Đông Kinh Cổ Nhạc.
Cùng Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ phối hợp tổ chức.
Với mục đích giới thiệu tổng quan về âm nhạc xưa và nay.
Đất Kinh Kỳ, thủ đô Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Mới đây, trong không khí chào đón năm mới Kỷ Hợi 2019.
Chuyện nhạc phố cổ đã trở lại với công chúng với chủ đề Tiếng làng ta.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng yêu mến nghệ thuật dân tộc.
Làng là không gian gốc của văn hóa Việt.
Mỗi khi Tết đến xuân về, làng ta là nơi rục rã, thôi thúc lòng người trở về với cội nguồn.
Chính vì vậy, ban tổ chức đã lựa chọn Tiếng làng ta là chủ đề của chương trình Chuyện nhạc phố cổ.
Số tất niên mừng năm mới 2019.
Đến với chuyên nhạc Tiếng Làng Ta, khán giả yêu nhạc được thưởng thức các tiết mục âm nhạc cổ truyền nổi tiếng.
Như hề trèo, tuồng cổ, trích đoạn tuồng Chinh Phụ Ngâm, trích đoạn trèo Thị Mầu lên chùa.
Và các đoàn khúc hợp tấu nhạc cụ truyền thống mừng xuân.
Chương trình đã mang đến cho khán giả những trải nghiệm nguyên bản và gần gũi nhất về nhạc cổ Việt Nam.
chương trình đã mang đến cho khán giả những trải nghiệm nguyên bản và gần gũi nhất về nhạc cổ việt nam
các đoạn khúc hợp tấu nhạc cổ truyền thống mừng xuân

Những thanh âm cũ của làng Việt đã được các nghệ sĩ, nghệ nhân của nhóm Đông Kinh cổ nhạc sắp đặt, trình bày.
Trong một không gian diễn sướng đặc biệt, không sử dụng thiết bị phóng thanh điện tử.
Để cho sự chân thật của những tiếng nhạc xưa gợi lại trong cảm xúc của người nghe hồn quê đất Việt.

Và đóng góp tùy tâm qua việc thưởng tre.
Chương trình mở cửa miễn phí phục vụ khán giả thủ đô và du khách quốc tế đến với Hà Nội dịp đầu xuân năm mới.
Đây là không gian văn hóa độc đáo và đặc sắc cho những người yêu thích nghệ thuật âm nhạc truyền thống.
Vở diễn Thị Nở và Chí Phèo được khởi công từ những ngày đầu tháng 12 năm 2018.
Dưới bàn tay đạo diễn của nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng cùng với tập thể diễn viên của sân khấu Lệ Ngọc.
Những ngày tháng 1 này, trên nhiều sân khấu tại thủ đô Hà Nội, vở kịch đã ra mắt và thu hút được sự quan tâm theo dõi của đông đảo khán thính giả.
Với cách khai thác mới gần gũi với đời sống đương đại và lối diễn tự nhiên, lôi cuốn của dàn nghệ sĩ của sân khấu kịch tư nhân đầu tiên ở Hà Nội.
Vở diễn đã để lại nhiều ấn tượng và thổi luồng gió mới vào đời sống sân khấu kịch thủ đô.
Vở kịch mang tên Thị Nở và Chí Phèo của nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng dàn dựng trên sân khấu Lệ Ngọc không phải là vở kịch minh họa hay kể lại câu chuyện Chí Phèo theo như trong truyện ngắn của nhà văn Nam Cao.
Mà ở đó có những phá cách trong giản dựng và diễn xuất để đưa các nhân vật Thị Nở và Chí Phèo trở nên gần gũi, mang hơi thở của đời sống đương đại.

Và tôi rất thấy cái cách vào đề của câu chuyện của vở kịch rất hay, rất mới lạ.
Tức là bằng một cái sự dẫn dắt của một đoàn của người hướng dẫn viên du lịch là họ lấy cái kết của câu chuyện để làm mở đầu một vở kịch.
Cái kết nghe cái tiếng đứa trẻ khóc trong lò gạch và bắt đầu đến cuộc đời của Chí Phèo.
Câu chuyện được chính nhân vật Trí kể lại cho Thị Nở.
Hai nhân vật cùng chứng kiến sự ra đời của Chí Phèo.
Một đứa trẻ bị bỏ rơi ở cái lò gạch cũ.
Sự nghèo khó, áp bức bóc lột của bọn cường hào ác bá đã đẩy một đứa trẻ không cha không mẹ trở thành một kẻ khốn cùng, bị đẩy đến chỗ tha hóa.
Khát khao hoàn lương, được sống như một con người của Trí cũng bị cự tuyệt.
Để khán giả có thể cảm nhận đầy đủ cung bậc cảm xúc đó, mỗi diễn viên trong vở kịch đều phải nỗ lực hóa thân và họ cũng đã làm rất tốt vai trò của mình. Cá nhân tôi khi.
Đây là một tác phẩm quá nổi tiếng rồi và một hình tượng nhân vật quá nổi tiếng rồi.
Đấy là lý do mà khi tôi làm vở này tôi đã chọn một cái góc khai thác khác.
Tôi khai thác về bản thân tôi là diễn viên thì tôi khai thác về cái thẳm sâu bên trong của Chí Phèo hơn là cái sự phá phách và cái sự gớm ghiếc của anh ta.
Tại vì bản thân Chí Phèo không xấu.
Hoàn cảnh lịch sử, con người phong kiến bần cùng hóa người nông dân.
Trở thành lưu manh hóa chứ bản thân họ không xấu.
Tôi lại thích vào cái vai xấu, vì vai xấu ma chê quỷ hờn của Thị Nở nhưng có một cái trái tim nhân hậu.
Tôi muốn đưa cái trái tim nhân hậu của người phụ nữ Việt Nam là dù có xinh hay xấu nhưng trái tim của người ta rất đẹp.
Và người ta có một cái tình yêu rất mãnh liệt với cái giai cấp của người ta.
Và người ta cảm hóa được cái nhân vật Chí Phèo bằng cái tình yêu chân thực nhất.
Điểm đặc biệt của tác phẩm không chỉ ở cách dẫn dắt câu chuyện với nghệ thuật đầu cuối tương ứng.
Tâm lý nhân vật được khắc họa rõ nét hay không gian mang đậm văn hóa dân gian Việt Nam.
Mà còn ở khả năng lồng ghép tài tình những chi tiết nhỏ trong vở kịch, khả năng vào vai xuất thần của dàn diễn viên của sân khấu Lệ Ngọc.
Phân cảnh Thị Nở và Chí Phèo bên bụi chuối đã để lại nhiều ấn tượng cho những người theo dõi vở kịch.
trí à dậy đi dậy dậy dậy đi dậy đi nở đưa về đi đi đứng lên đứng lên nở đưa về đi đi
Với Thị Nở và Chí Phèo, đây không phải là lần đầu tiên sân khấu Lệ Ngọc, sân khấu xã hội hóa đầu tiên ở Hà Nội ra mắt khán thính giả thủ đô.
Thế nhưng với lòng đam mê, yêu nghề và khát khao công hiến, các nghệ sĩ đã làm nên một vở diễn thành công.
Khi lôi cuốn được đông đảo khán thính giả từ những giây phút mở màn cho đến khi vở kịch kết thúc.
Nhân vật Bá Kiến thì như mọi người cũng biết, đấy là một cái nhân vật đại diện cho sự nham hiểm, sự tàn bạo.
Của một cái chế độ cũ, cái chế độ cái thân phận con người hồi đó không là một cái gì, thậm chí không còn bằng con kiến.
Thì tôi nghĩ là cái khắc họa hình tượng nhân vật này thì ngoài những cái mảng miếng của đạo diễn.
Thì nghệ sĩ chúng tôi cũng phải tìm hiểu rất kỹ về văn học.
Đấy là cái thước đo chuẩn mực cho công tác biểu diễn của tôi.
Sau vở diễn, khán giả có thể nán lại không gian văn hóa ngoài sân khấu để ghi lại những cảm xúc của mình.
Đây cũng là cách làm khá mới mẻ để đưa sân khấu kịch đến gần hơn với công chúng.
Sau cái buổi diễn này thì tôi cảm nhận là cái sự nỗ lực rất lớn của nhà hát Lệ Ngọc.
Và có những cái đoạn xem rất là cảm động khi cái tình.
Những con người cùng cực họ tìm đến nhau, họ chia sẻ với nhau và họ giúp đỡ nhau.
Và để rồi cuối cùng là những con người cùng cực đó họ đến với nhau.
Sau khi ra mắt khán giả Hà Nội, vở diễn dự kiến sẽ tham gia Liên hoan sân khấu thử nghiệm quốc tế lần thứ tư tổ chức tại Hà Nội trong năm nay.
Và một số liên hoan sân khấu quốc tế khác nhằm giới thiệu bản sắc văn hóa Việt tới đông đảo công chúng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hộp thư phongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc có số điện thoại hai mươi bốn ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.